Nhằm hạn chế phương tiện lưu thông, đồng thời góp phần nâng cao an toàn giao thông.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đang lấy ý kiến cho đề án xây dựng quy định số lượng xe.
Chở người bốn bánh sử dụng động cơ điện phục vụ cho kinh doanh hoạt động theo khu vực trên địa bàn thành phố.
Phù hợp với kết cấu hạ tầng và an toàn giao thông theo hướng mở rộng phạm vi hoạt động.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã phối hợp với các đơn vị liên quan khảo sát và quy hoạch một số khu vực.
Có thể triển khai loại hình phương tiện xe chở người bốn bánh sử dụng động cơ điện tại 8 khu vực du lịch.
Gồm vườn quốc gia Ba Vì, làng cổ Đường Lâm, chùa Hương, làng nghề gốm xứ Bát Tràng.
Khu du lịch sinh thái xã Hồng Vân, Thường Tín, Thiên Sơn, Suối Ngà, công viên Yên Sở và khu du lịch Thác Bạc.
Suối cao, suối sao để đề ra giải pháp cụ thể để xóa lỗ hổng trong quản lý xe chở người bốn bánh sử dụng động cơ điện hiện nay.